Hàng không và du lịch trên thế giới đang trên đà hồi phục sau 2 năm đình trệ vì Covid-19 và Việt Nam cũng không phải ngoại lệ khi người dân đang có xu hướng dịch chuyển nhiều hơn trong dịp lễ Tết cuối năm. Tuy nhiên thì nguy cơ lây nhiễm Covid-19 vẫn rất cao, nhất là trong không gian kín. Vậy đâu là vị trí được coi là an toàn và ít có khả năng lây nhiễm?
Nhất trên máy bay? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Trong các nghiên cứu được trang mạng ub.com của Mỹ đăng tải ngày 28 tháng 12.
Giáo sư Sheldon Jacobson tại trường kỹ thuật thuộc Đại học Illinois Urbana.
Champaign, Mỹ, đã cùng các đồng nghiệp sử dụng dữ liệu mới nhất về sự lan truyền.
Của giọt bắn trong không khí khi giả lập mô hình các vị trí ngồi lý tưởng nhất.
Trên những chuyến bay Boeing thông thường.
Kết quả cho thấy tốt nhất nên bỏ trống các ghế giữa và để cách một số hàng ghế.
Ngoài ra, những hàng ghế cuối của máy bay ít có nguy cơ lây truyền giọt bắn hơn.
Do có ít người chọn ngồi ghế sau.
Do đó, các chuyến bay có đông khách có thể bố trí ngồi các hàng ghế sâu.
Cách này cũng giúp các khoang trên rộng rãi hơn.
Một cách sắp xếp an toàn khác mà các hãng hàng không có thể áp dụng để giảm thiểu rủi ro.
Là bố trí các gia đình hoặc nhóm các hộ gia đình ngồi cùng nhau.
Đồng tác giả nghiên cứu, cử nhân khoa học máy tính Ian Lowden cho biết.
Thông thường các hãng hàng không thường chia nhỏ các nhóm khách.
Nhưng nếu được thì nên ưu tiên sắp xếp những người có cùng nhóm ngồi gần nhau.
Như vậy sẽ khoanh vùng được các nguy cơ, nếu có từ đó về tổng thể sẽ giúp giảm nguy cơ lây lan trên máy bay.
Tất nhiên, điều quan trọng là tất cả hành khách khi đi máy bay phải tuân thủ quy định đeo khẩu trang.
Nghiên cứu trên chỉ ra rằng việc đeo khẩu trang thường xuyên giúp giảm 30% nguy cơ lây lan virus SARS-CoV-2.
Bất kể việc bố trí chỗ ngồi như thế nào.
Thêm một bí kíp an toàn nữa là hành khách khi đi máy bay nên mở các lỗ thông gió ngay phía trên đầu chỗ ngồi của họ.
Giáo sư Jacobson nhấn mạnh dù không thể loại bỏ hoàn toàn rủi ro.
Nhưng việc giảm bớt các nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2 là điều có thể.
Mặc dù ghi nhận nhiều tín hiệu khả quan tại Mỹ, hàng loạt các quốc gia thông báo lập đỉnh số ca mắc COVID-19 trong những ngày cuối năm.
Giữa bối cảnh Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo nguy cơ về thảm họa kép sóng thần Omicron kết hợp với Delta.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến nghị chính phủ của các nước không nên giảm hạn chế phòng dịch.
Trong đó có việc giảm thời gian cách ly các ca mắc covid mười chín, bất chấp số bệnh nhân diễn tiến nặng không tăng.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Adhanom Ghebreyesus hôm qua ngày 29 tháng 12 cho biết Delta và Omicron là hai mối lo ngại.
Có thể dẫn đến các cơn sóng thần COVID-19. Điều này có thể gây ra sức ép đối với hệ thống y tế.
Với những người chưa tiêm vaccine, có nguy cơ tử vong cao hơn nhiều do cả hai biến thể.
Ông Ghebreyesus nhấn mạnh, sức ép đối với hệ thống y tế không chỉ là các ca mắc mới.
Mà còn là số lượng nhân viên y tế mắc bệnh. Omicron đang lây lan nhanh cùng với vaccine.
Các biện pháp giãn cách xã hội là cần thiết để ngăn chặn lây nhiễm, bảo vệ nhân viên y tế và hệ thống.
Đảm bảo các hoạt động xã hội và giáo dục được tiếp diễn.
Cảnh báo của Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra khi hàng loạt các quốc gia thông báo số ca lập đỉnh.
Nhanh hơn so với dự kiến. Trung bình số ca mắc mới mỗi ngày tại Mỹ hay Anh và Pháp đều vượt trung bình hơn 200.000.
Ca mỗi ngày. Số ca lây nhiễm xuất hiện ở cả người đã tiêm và chưa tiêm vaccine.
Những quốc gia như Mata có độ bao phủ vaccine lên đến 95% vẫn chứng kiến số ca mắc mới tăng mạnh.
Mặc dù vậy, vaccine vẫn đang được chứng minh là có tác dụng bảo vệ, bởi vì mặc dù số ca mắc mới tăng lên.
Theo cấp số nhân ở nhiều quốc gia, số ca nhập viện và ngay cả những người nhập viện.
Nhu cầu thở máy, nhu cầu chăm sóc đặc biệt cũng không tăng mạnh.
Hiện tại, Mỹ ghi nhận khoảng 9 bệnh nhân COVID-19 nhập viện mỗi ngày.
Thấp hơn nhiều so với mức 16.500 ca một ngày.
Từng ghi nhận vào tháng 1.
Với số ca mắc mới hàng ngày chiếm gần 0,3% dân số Mata.
Nhưng hiện tại chỉ có 82 bệnh nhân covid mười chín đang được điều trị.
Tuy nhiên, trước việc nhiều quốc gia giảm thời gian tự cách ly.
Cũng như biện pháp hạn chế phòng chống dịch.
Giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp Mike Ryan nhận định.
Các nước cần thận trọng trong việc thay đổi chiến lược.
Tôi nghĩ điều quan trọng nhất lúc này là cần thận trọng trong việc thay đổi chiến thuật và chiến lược ngay lập tức.
Chỉ dựa trên số liệu về Omicron, Omicron ít gây ra bệnh nặng hơn và dễ lây lan hơn.
Điều đó đúng, nhưng chúng ta cần phải đợi và xem do vaccine hoạt động hay là do biến thể yếu.
Chúng ta cần phải chờ đợi.
Tây Ban Nha mới thông báo rút ngắn thời gian cách ly đối với các ca mắc covid mười chín.
Từ 10 xuống còn 7 ngày.
Trước đó, Mỹ cũng giảm khuyến nghị cách ly đối với các trường hợp mắc COVID-19 không có triệu chứng.
Từ 10 xuống còn 5.
Theo các chuyên gia của WHO, ngay cả với những biến thể trước.
Hầu hết bệnh nhân sẽ ủ bệnh và xuất hiện các triệu chứng.
Cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 trong 6 ngày đầu.
Như vậy, chỉ sau khoảng thời gian này, khả năng dương tính hoặc truyền bệnh thấp hơn.
Do đó, việc giảm thời gian cách ly với những người mắc covid mười chín là sự đánh đổi.
Giữa việc kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh với duy trì các hoạt động của nền kinh tế.
Hiện tại cũng có nhiều lo ngại các ca Covid-19 có thể lây lan như cháy rừng sau dịp lễ năm mới.
Cũng như có thêm nhiều quốc gia thông báo hạn chế các hoạt động đón mừng năm mới.
Cũng như thúc đẩy các chiến dịch tiêm tăng cường vaccine.
Trong khi đó, thì tại các quốc gia trên thế giới, các biện pháp chống dịch cũng thay đổi liên tục.
Để kịp thời đối phó với mối nguy hiểm từ biến thể Omicron.
Tại Mỹ, chuyên gia dịch tễ hàng đầu nước này cho hay.
Nước Mỹ sẽ sớm bước vào giai đoạn chuyển tiếp trong vài tháng tới, quay về cuộc sống bình thường.
Viện dẫn những nghiên cứu cho thấy biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 ít nguy hiểm hơn.
So với các biến thể trước đây.
Bác sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế Nhà Trắng nói rằng nước Mỹ sẽ sớm bước vào giai đoạn.
Mà virus không còn gây xáo trộn xã hội và nền kinh.
Nước Mỹ có thể bước vào giai đoạn chuyển tiếp, chung sống bình thường với các hạn chế tối thiểu.
Trong vòng vài tháng tới, ông Fauci nói.
Bác sĩ Fauci đưa ra tuyên bố trong bối cảnh số ca nhiễm trung bình ở Mỹ đã tăng lên khoảng 240.000 ca một ngày.
Tăng 60% so với tuần trước đó.
Số ca nhiễm tăng mạnh trở lại ở Mỹ được cho là do biến thể Omicron lây lan.
Giới chức Mỹ hiện đang phân vân về các biện pháp kiểm soát dịch.
Các chuyên gia y tế Mỹ, bao gồm cả bác sĩ Fauci, đã khuyến cáo người dân nên hạn chế tụ tập đông người.
Trong dịp năm mới năm hai nghìn hai mươi.
Trước đó, Mỹ không ban hành các quy định hạn chế trong dịp Noel và giảm thời gian tự cách ly từ 10 ngày xuống còn 5 ngày.
Đối với những người tiếp xúc gần với các ca nhiễm.
Trong cuộc họp báo ngày 29 tháng 12, bác sĩ Fauci nói các nghiên cứu ở Nam Phi, Anh, Nhật Bản, Hồng Kông.
Và cả Mỹ đều cho thấy Omicron lây lan mạnh hơn nhưng ít gây triệu chứng nặng.
Ở thời điểm hiện tại, bác sĩ Fauci nói, chưa cảm thấy cần áp đặt quy định chứng minh tiêm chủng bắt buộc.
Trên các chuyến bay thương mại nội địa ở Mỹ.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.